Thưa quý vị, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang vừa ký công điện của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc khắc phục hậu quả vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng tại thành phố Đà Nẵng.
Do xe ô tô khách biển kiểm soát 47B 11067 của nhà xe Quỳnh Hương lao xuống vực sâu.
Hậu quả làm hai người tử vong và nhiều người khác bị thương.
Để kịp thời khắc phục hậu quả, ngăn chặn các vụ tai nạn giao thông tương tự.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân kiêm trưởng Ban An toàn Giao thông thành phố Đà Nẵng.
Chỉ đạo các cơ quan đơn vị chức năng tập trung tối đa lực lượng y bác sĩ, thuốc men, thiết bị.
Vật tư y tế để cứu chữa các nạn nhân bị thương, làm các thủ tục liên quan đến nạn nhân tử vong.
Bộ Công an chỉ đạo Công an thành phố Đà Nẵng và công an các đơn vị có liên quan khẩn trương điều tra.
Làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn và xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Đối với tổ chức cá nhân vi phạm quy định gây ra vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng nêu trên.